Trong thời gian vừa qua, đã xảy ra rất nhiều trường hợp trẻ bị thương tật khi chơi phải loại đồ chơi có chứa hóa chất độc hại, có tính sát thương.
Tuy nhiên hiện nay thì trên thị trường những loại đồ chơi độc hại này vẫn còn tồn tại.
Điều đáng nói là sự chủ quan của chính các bậc phụ huynh vì nhiều lý do khác nhau vẫn để cho con em mình sử dụng.
Đồ chơi an toàn lại khó cạnh tranh được với loại đồ chơi kém chất lượng vì người tiêu dùng vẫn giữ thói quen là mua hàng rẻ cho con chơi để đỡ tốn kém.
Đây là hình ảnh của loại đồ chơi có tên là hạt nhựa nở.
Bình thường thì chúng có kích thước rất bé, màu sắc thì đủ loại sặc sỡ.
Tuy nhiên, hạt nhựa này khi gặp nước thì có thể phình to gấp 200 lần.
Không ít trẻ đã phải nhập viện cấp cứu khi nước trúng vào người.
Hiện loại đồ chơi này vẫn đang được bày bán công khai ở các quầy hàng đồ chơi gần trường tiểu học.
Phụ huynh người thì chủ quan, người thì không thể kiểm soát được con mua loại đồ chơi nào.
Mà em mở ra thì em lỡ vô tình.
Làm rơi một hạt xuống dưới nhà.
Nhưng mà em bé em thì lúc ấy nó chưa biết cái gì cả.
Nó chạy ra, nó lấy xong rồi nó xít đưa vào mồm.
Bố mẹ em thì lúc đấy không biết là cái này nó độc cho nên là bố mẹ em cho chơi ạ.
Bởi vì nó đẹp mà với cả nó nở.
Nói thật là nó thích chơi cái đồ chơi Trung Quốc ấy.
Vì nó vừa rẻ vừa đẹp.
Do cái vấn đề là nhập lậu này, do vấn đề là bán hàng rong này.
Những cái đối tượng vẫn có thể vẫn đưa ra thị trường bán.
Đặc biệt là tại các.
Những cái nơi mà nhà giữ trẻ hoặc là các trường.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng khuyến cáo đối với tất cả người dân.
Và phụ huynh học sinh không mua bán, sử dụng.
Và đặc biệt là không để cho trẻ em chơi những loại đồ chơi này.
Thì trước tiên là chúng tôi cảnh báo và chúng tôi gửi các chi cục tiêu chuẩn.
Đo lường chất lượng và Chi cục Quản lý thị trường.
Phối hợp để kiểm tra và xử lý trên diện rộng toàn quốc.
Và chúng tôi sẽ tổ chức kiểm tra những cái địa bàn mà trọng điểm.
Chúng tôi sẽ phối hợp kiểm tra và xử lý.
Sự việc bé trai ở tỉnh Tây Ninh bị tổn thương các đầu ngón tay.
Khi chơi loại đồ chơi có tên là slime mà báo chí phản ánh không phải là trường hợp hiếm gặp.
Trước đó, đã có rất nhiều sự việc tương tự khi trẻ chơi các loại đồ chơi độc hại.
Thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Thiết nghĩ, cơ quan chức năng cần siết chặt quản lý hơn nữa các mặt hàng đồ chơi độc hại.
Đồ chơi bạo lực gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng, mà đặc biệt là trẻ nhỏ.
Các bậc phụ huynh cũng cần lưu ý trong việc lựa chọn đồ chơi cho con em mình.
Đừng vì ham hàng rẻ, hàng đẹp mà làm tổn hại đến sự phát triển của trẻ, tạo nên nhiều hậu quả đáng tiếc.